Tình tiết dẫn đến cái kết bất ngờ và cảm động trong câu chuyện sẽ được An ninh ngày mới hé lộ ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ mời quý vị đến với phần tin tức mở đầu ngày mới với thông tin mở đầu liên quan đến vụ việc xảy ra tại Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Ngày 9 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự giết người, tàng trữ, sử dụng mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Chống người thi hành công vụ xảy ra tại xã Đồng Tâm và khẩn trương tiến hành các biện pháp điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan công an xác định những người tấn công lực lượng chức năng tập trung vào một nhóm đối tượng, lấy lý do khiếu nại về nguồn gốc đất ở sân bay Miếu Môn.
Nhóm người này trong 2 năm qua đã nhiều lần gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Điều đáng nói, không ai trong nhóm người này có đất ở, đất canh tác trong diện tích đất mà xã Đồng Tâm đã bàn giao cho Bộ Quốc phòng.
Đây là hình ảnh nhóm đối tượng gây mất an ninh trật tự tháng 11 năm 2000.
Mặc dù khiếu nại về nguồn gốc đất ở sân bay Miếu Môn, nhưng khi được các cơ quan chức năng mời đến để đối thoại thì các đối tượng này không hề tham gia.
Thậm chí còn cản trở.
Gây rối, không cho những người dân ở xã Đồng Tâm tham gia buổi đối thoại. Đến nay thì chúng tôi đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội giết người, tàng trữ vũ khí trái phép và chống người thi hành công vụ. Và các đối tượng chúng tôi bắt giữ hiện nay cơ bản đã nhận thức được sai phạm và khai báo cơ bản đã rõ cái hành vi phạm tội, và người chỉ đạo tổ chức chủ mưu trong vấn đề là ông Kình.
Đã chỉ đạo. Nhiều người dân ở xã Đồng Tâm rất bức xúc trước việc nhóm đối tượng đã sử dụng lựu đạn, ném bom xăng, phóng dao tấn công vào các lực lượng chức năng.
Ông Cao Xuân Thiết, Chủ tịch Hội người cao tuổi xã Đồng Tâm khẳng định việc khiếu nại đất ở sân bay Miếu Môn chỉ có một nhóm đối tượng, không đại diện cho người dân xã Đồng Tâm.
Là một nhóm nhỏ và không đại diện cho ai xã Đồng Tâm.
Thì họ cố gắng bắn lên phê lên mạng thế này thế khác để đánh lừa nhân dân cả nước thôi.
Chứ chúng tôi thì không có vấn đề gì cả.
Đến bây giờ tôi khẳng định rằng việc làm của nhóm ông Kình là quá sai đối với nhân dân xã Đồng Tâm.
Mà đã đưa nhân dân xã Đồng Tâm tôi có một số không am hiểu đi vào con đường tức là tội lỗi.
Thanh tra Chính phủ cho biết, nhóm đối tượng khiếu nại về đất sân bay Miếu Môn không có đất ở, đất canh tác trong diện tích đất mà xã Đồng Tâm đã bàn giao cho Bộ Quốc phòng.
Nên theo quy định, những người này không có quyền khiếu nại.
Về kết luận thanh tra cũng như khiếu nại về công tác thu hồi, đền bù, bồi thường đất ở đây.
Hiện tình hình an ninh trật tự tại xã Đồng Tâm đã được đảm bảo, mọi hoạt động sinh hoạt của người dân diễn ra bình thường.
Các lực lượng chức năng thì vẫn đang tiếp tục các phương án để bảo vệ việc xây dựng tường rào sân bay Miếu Môn diễn ra theo đúng kế hoạch.
Đồng thời thì cơ quan công an cũng đang tích cực đấu tranh làm rõ các cái hành vi phạm tội của các đối tượng để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan công an cũng khẳng định vụ gây rối tại xã Đồng Tâm dẫn tới hậu quả 3 cán bộ chiến sĩ công an hy sinh, một đối tượng chống đối bị chết và một đối tượng bị thương.
Những thông tin khác đang lan truyền trên mạng xã hội là không chính xác.
Để quý vị hiểu rõ hơn bản chất vấn đề có liên quan đến đất sân bay Miếu Môn.
Ngay sau đây, truyền hình Công an Nhân dân xin tóm tắt những dấu mốc có liên quan đến vụ việc để khẳng định đất sân bay Miếu Môn, địa giới xã Đồng Tâm là đất quốc phòng. Theo hồ sơ, năm 1980, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Quốc phòng xây dựng sân bay Miếu Môn trên địa bàn các xã Mỹ Lương, Trần Phú, Đồng Lạc và Đồng Tâm. Tại thời điểm đó, tỉnh Hà Sơn Bình cũ đã bàn giao số diện tích 208 ha sân bay Miếu Môn cho Bộ Quốc phòng. Do có sự buông lỏng của chính quyền địa phương và đơn vị quân đội được giao quản lý, nên một số người dân xã Đồng Tâm, Mỹ Đức đã lấn chiếm đất canh tác, xây dựng công.

Đồng Tâm. Từ tháng 2 năm 2017, khi Viettel tổ chức triển khai thi công dự án, một số công dân khiếu nại và gây mất trật tự ngày càng phức tạp.
Những người này chưa bao giờ có đất ở, đất canh tác trong diện tích đất mà xã Đồng Tâm đã bàn giao cho Bộ Quốc phòng.
Từ sau vụ bắt giữ người năm 2017, các cơ quan chức năng thành phố Hà Nội và bộ ngành đã thanh tra.
Giải quyết tất cả các nội dung người dân kiến nghị, tố cáo về quản lý đất đai ở xã Đồng Tâm.
Cũng như xử lý trách nhiệm của các cơ quan.
Quản lý nhà nước trong việc buông lỏng quản lý.
Đến nay, đã có 30 cán bộ có hành vi vi phạm đã bị xử lý, trong đó có một số cán bộ bị xử lý hình sự.
Năm 2019, thành phố Hà Nội và Thanh tra Chính phủ đã 3 lần tổ chức công bố công khai kết luận thanh tra và kết luận kiểm tra rà soát.
Khẳng định toàn bộ đất sân bay Miếu Môn, địa giới xã Đồng Tâm là đất quốc phòng.
Việc này được chứng minh bằng bản đồ gốc từ năm 1900.
Cùng với 57 cột mốc giới bê tông cốt thép được các đơn vị quân đội cắm mốc từ những năm 1900.
Tháng 10 năm 2019, 14 hộ dân ở đất quốc phòng nhất trí với kết luận thanh tra và toàn bộ di rời ra khỏi đất quốc phòng.
Năm 1992, theo các quy định của pháp luật, thời điểm đó các đơn vị quân đội đã lập bản đồ chính thức sân bay Miếu Môn.
Có đóng dấu xác nhận xung quanh.
Đây là bản đồ có giá trị pháp luật.

Và bản đồ hành chính thành phố Hà Nội, khu vực huyện Mỹ Đức, khu vực xã Đồng Tâm ngày hôm nay là sẽ thể hiện cái đường ranh giới theo đúng này.
Và các đồng chí đi kiểm tra tại thực địa báo cáo lại rằng là các cột mốc vẫn còn rất tốt, bởi vì là bê tông cốt thép.
Tháng 11 năm 2019, Thanh tra Chính phủ phối hợp với thành phố Hà Nội.
Tổ chức đối thoại với người dân tất cả các xã tiếp giáp với sân bay Miếu Môn thuộc huyện Chương Mỹ và Mỹ Đức.
Trong đó có xã Đồng Tâm.
Tại cuộc đối thoại, hầu hết người dân đồng tình với kết luận thanh tra là đất sân bay Miếu Môn, địa giới xã Đồng Tâm là đất quốc phòng.
Trong khi các lực lượng chức năng đang nỗ lực để ổn định tình hình tại Đồng Tâm.
Thì một số phần tử đối lập lại sử dụng mạng xã hội trong và ngoài nước để phát tán nhiều video clip.
Hoặc nội dung xuyên tạc, bóp méo vụ việc khiến cho nhiều người dân bị hiểu lầm, gây hoang mang dư luận.
Trao đổi với phóng viên, đại diện Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết, cơ quan này đã yêu cầu các nhà cung cấp mạng xã hội.
Phải tuân thủ luật pháp của Việt Nam, gỡ bỏ những nội dung xuyên tạc, kích động bạo lực.
Đồng thời khuyến cáo người dân phải hết sức cảnh giác trước thông tin không chính thức về tình hình Đồng Tâm trên mạng xã hội.
Như chúng ta đã biết là trong cái vụ Đồng Tâm thì có rất nhiều những video clip.
Những cái video livestream rất là dài.
khi mà chúng tôi yêu cầu là đồng tâm thì chúng ta đã yêu cầu đồng tâm
Qua vì đây là những nội dung kêu gọi người dân, thậm chí là chống đối những người thi hành công vụ.
Thậm chí kêu gọi cả giết người.
Còn đối với người dân thì tôi xin rất là mong là người dân qua những cái sự việc như thế này.
Chúng ta phải có một cái trang bị những cái bộ lọc.
Những cái sự cảnh giác đối với những cái thông tin ở trên mạng mà chưa được kiểm chứng.
Vì bây giờ ở trên mạng xã hội rất nhiều những cái kẻ xấu, những cái thế lực thù địch họ đã lợi dụng.
Để họ tuân.
Tin và kích động và cái hậu quả thì nó đã rất rõ ràng.
Và nó có rất nhiều những cái ảnh hưởng chi phối đến cái cuộc sống của nhân dân.
Xin được nhắc lại, vào tháng 11 năm ngoái.
Tại cuộc đối thoại với công dân xã Đồng Tâm và các xã tiếp giáp sân bay Miếu Môn.
Thanh tra Chính phủ khẳng định toàn bộ 238 ha đất thuộc địa bàn ba xã.
Trần Phú, Mỹ Lương, Đồng Lạc, huyện Chương Mỹ và xã Đồng Tâm.
Huyện Mỹ Đức đã được Thủ tướng Chính phủ quyết định thu hồi.
Giao cho quân đội từ năm 1980 để thực hiện nhiệm vụ quốc phòng.
Chương trình An ninh ngày mới xin được tiếp tục với chuyên mục điểm báo.
Và biên tập viên Hiền Minh sẽ giúp quý vị điểm qua một số những cái số báo ra trong ngày hôm nay.
Có gì đáng lưu ý? Xin mời biên tập viên Hiền Minh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh.
Thưa quý vị, báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Đăng tải bài viết có tiêu đề Giảm tai nạn giao thông, Việt Nam cần tăng thuế rượu bia.
Cụ thể là từ ngày 1 tháng 1 năm 2010 đã uống rượu bia là không được lái xe.
Đó là quy định được đa phần người dân rất ý thức thực hiện nghiêm túc.
Tại nhiều quốc gia trên thế giới, ngoài việc áp dụng luật pháp nghiêm.
Với những trường hợp lái xe sau khi sử dụng rượu bia, mặt hàng này cũng bị áp thuế rất cao.
Trong khi đó thì đại biểu Quốc hội Nguyễn Ngọc Phương.
Ủy viên Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội cho rằng.
Nghị định 100/2019 mới đi vào cuộc sống nhưng phát huy tác dụng rất tốt.
Góp phần răn đe, nâng cao ý thức của người dân.
Vì thế chưa nên đặt luôn vấn đề áp tăng thuế rượu bia vào lúc này.
Tuy nhiên, về lâu về dài vẫn nên xây dựng lộ trình để tăng thuế rượu bia.
Lo ngại tình trạng ùn tắc tại sân bay.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết đã thực hiện hàng loạt giải pháp.
Để giảm quá tải tại sân bay trong dịp Tết.
Thông tin được đăng trên báo Tuổi Trẻ Online.
Cụ thể, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết.
Vietnam Airlines đã lắp đặt thêm 10 máy check-in tại sảnh A.
Để tăng năng lực phục vụ hành khách, giảm ùn tắc tại khu vực xếp hàng làm thủ tục.
Tổng cộng có 50 máy làm thủ tục tự động tại khu vực ga quốc nội.
Bên cạnh đó, cảng đã đưa vào khai thác cửa khởi hành số 11.
Tại khu vực lầu 1 sảnh A nhằm tăng năng lực phục vụ của nhà ga hành khách.
Nâng tổng số cửa hành khách lên 21 cửa.
Về hệ thống sân đỗ tàu bay, cảng cho biết.
Trong dịp cao điểm Tết Nguyên đán năm 2020.
Sẽ khai thác tổng cộng 86 vị trí đỗ thương mại ngày và đêm.
Tăng 14 vị trí đỗ so với Tết năm 2019.
Giáo viên còn đủ 5 năm công tác trước nghỉ hưu phải thực hiện nâng chuẩn.
Đây là thông tin được đăng trên báo điện tử Vietnamnet.
Mục đích thực hiện lộ trình nâng trình độ chuẩn của giáo viên.
Là nâng cao trình độ chuyên môn, năng lực sư.
Phạm của đội ngũ giáo viên, đáp ứng yêu cầu đổi mới.
Và nâng cao chất lượng giáo dục.
Theo dự thảo, những đối tượng phải thực hiện nâng trình độ chuẩn gồm.
Giáo viên mầm non chưa có bằng tốt nghiệp cao đẳng sư phạm trở lên.
Giáo viên tiểu học, trung học cơ sở chưa có bằng cử nhân.
Thuộc ngành đào tạo giáo viên hoặc bằng cử nhân chuyên ngành phù hợp.
Và có chứng chỉ bồi dưỡng nghiệp vụ sư phạm trở lên.
Báo Kinh tế và Đô thị đăng tải bài viết.
Thị trường vàng năm 2020 lấp lánh nhưng khó lường.
Đi tìm lời giải cho việc giá vàng trong nước đã có sự khởi sắc.
Ngay từ đầu năm 2020 trước đà tăng thần tốc của giá vàng thế giới.
Tuy vậy, đầu tư vàng có dễ dàng thu được bội tiền hay không?
Thực tế cho thấy dù giá vàng đã có những thời điểm tăng phi mã.
Nhưng thị trường hầu như vắng bóng nhà đầu tư.
Tại một số cửa hàng vàng trên địa bàn Hà Nội.
Lượng khách mua bán ngoài thị trường chỉ mang tính nhỏ lẻ.
Với nhu cầu tích trữ là chủ yếu.
Theo giới kinh doanh vàng, những rủi ro trên thị trường.
Đã khiến người chơi vàng trở nên thận trọng.
Một số chuyên gia đã khuyến cáo người dân cần phải cẩn trọng.
Không nên lướt sóng thị trường vàng lúc này vì rủi ro là rất lớn.
Vàng đã tăng mạnh thì việc rớt giá có thể xảy ra.
Vàng hiện nay đã không còn là kênh đầu tư phổ biến của nhiều người.
Vì độ rủi ro cao.
Chỉ những nhà đầu tư lớn hiểu về kỹ thuật mới tham gia thị trường đầy biến động này.
Thưa quý vị, dịch vụ xe đưa đón học sinh.
Đang khá phổ biến.
Hiện nay có đến hàng nghìn xe đưa đón học sinh chạy khắp các tuyến đường.
Từ quốc lộ tới các con hẻm nhỏ trên địa bàn cả nước.
Tiện ích từ các dịch vụ này thì chắc chắn là có.
Tuy nhiên điều đáng nói, nhiều xe hoạt động vận chuyển học sinh không có phù hiệu.
Không có dụng cụ thoát hiểm, không dụng cụ chữa cháy.
Thậm chí có nhiều tình huống nguy hiểm đã xảy ra.
Khiến phụ huynh cần xem xét lại mức độ đảm bảo an toàn của dịch vụ này.
Đi học nhưng có thể rơi lăn lóc xuống đường.
Bất kỳ khi nào.
Hay phương tiện vẫn bốc khói nghi ngút.
Bây giờ đi học, trăm ngàn nỗi lo khi phương tiện không an toàn.
Vâng, quả là những tình huống có thể nói là phải giật mình thót tim phải không chị Minh?
Nhìn thấy thì phải lo và ái ngại.
Thế nhưng cực chẳng đã, đa phần vì lý do công việc.
Mà phụ huynh phải chấp nhận gửi con cho những bác tài này.
Vâng, việc đưa đón học sinh hiện nay.
Quả thực còn nhiều điều đáng phải bàn.
Và câu chuyện thì không chỉ dừng lại ở những chuyến xe đưa đón thiếu an toàn kia đâu chị Đinh Hạnh ạ.
Chính phụ huynh đưa đón con cũng thường gây mất an toàn giao thông tại các cổng trường.
Bởi ý thức chấp hành các quy định của luật giao thông đường bộ.
Ở một số phụ huynh và học sinh vẫn còn chưa cao.
Vậy tình trạng lộn xộn tại các cổng trường trong thời gian tới có tín hiệu cải thiện hay không?
Khi thời gian vừa qua thì việc tổ chức những mô hình cổng trường phụ huynh xếp hàng đón con.
Trong sự trật tự an toàn đã để lại ấn tượng rất lớn và có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Trường tiểu học xã Liên Phương, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Đoạn đường vào trường tuy nhỏ nhưng từ khi những vạch kẻ nơi đỗ xe đón con được thiết lập.
Tất cả các phụ huynh khi đưa và đón con em mình đều phải tuân thủ theo đúng quy định.
Nhiều phụ huynh học sinh đều tỏ ra vui mừng và ủng hộ chủ trương này.
Thường thường là tôi đón học sinh là quay đỗ ngay cổng trường.
Nhưng mà vì hôm nay an toàn giao thông.
Tôi có đỗ xa một tí nhưng mà tôi rất vui là để cho an toàn giao thông cho mọi người và cho cả các cháu.
Tôi tức là riêng bản thân tôi và tôi cũng động viên mọi người như lên duy trì cái nề nếp này.
Tức là được mãi mãi thì càng tốt.
Trước khi mà làm cái điểm dừng đỗ xe đây thì tôi cảm thấy là ra vào của các cháu hơi lộn xộn.
Từ khi mà đoàn thanh niên đã quy định những cái nơi đỗ xe như thế này.
Chúng tôi rất hoan nghênh cái việc làm của ban giám hiệu trường tiểu học Liên Phương và của đoàn thanh niên.
Những hình ảnh đẹp.
Như thế này thật sự có sức lan tỏa lớn.
Nhưng ở nhiều nơi, những hình ảnh xấu xí này vẫn dễ dàng được ghi nhận.
Trên vỉa hè, dưới lòng đường, bất cứ chỗ nào trống là phụ huynh lại cho đỗ xe, chờ con.
Chị ơi, chị đến đón con ở trường này hả?
Đi đón hộ cháu. Thế à? Thế.
Trường có cái chỗ mà đỗ xe cho các phụ huynh chị không đỗ vào đấy mà đứng dưới lên vỉa hè này ạ?
Chờ tí đây cháu nó ra luôn.
Mình có biết nếu mà như thế là cũng dễ gây.
Tai nạn không chị?
Các chị đến đón con mà đứng ở vỉa hè thế này thì sợ các con sẽ bị ảnh hưởng sau này.
Bắt chước mình đỗ xe trên vỉa hè không ạ?
Vỉa hè nó rộng mà.
Không chỉ xe hai bánh, nhiều trường hợp đưa đón con bằng ô tô cũng vô tư dừng đậu tràn lan tại cổng trường.
Những hành động phụ huynh thản nhiên đậu xe lấn chiếm vỉa hè như thế này.
Đã vô tình khắc sâu những hành động chưa đẹp của mình vào tiềm thức non nớt của trẻ.
Vâng, thưa quý vị, liệu có ai trong chúng ta nhìn thấy hình ảnh của chính mình trong phóng sự vừa rồi hay không ạ?
Chỉ cần bớt vội vã đi 1-2 phút đồng hồ thì giờ đưa đón các con sẽ diễn ra thật sự an toàn.
Và trên hết là chính các phụ huynh sẽ xây dựng cho các con ý thức về trật tự an toàn giao thông.
Tiếp tục chương trình, chúng tôi xin điểm qua tình hình an toàn giao thông tuần qua.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông.
Từ ngày 4 tháng 1 đến ngày.
9 tháng 1 năm 2020, cả nước đã xảy ra trên 140 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết hơn 110 người và bị thương trên 70 người.
Trong đó đường bộ xảy ra trên 140 vụ và đường sắt là 5 vụ, đường thủy không có vụ nào xảy ra.
Để đáp ứng nhu cầu tiêu dùng tăng mạnh của người dân thủ đô trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Sở Công Thương Hà Nội đã chủ động xây dựng kế hoạch tìm kiếm.
Khai thác nguồn hàng hóa với số lượng tăng khoảng 10 cho đến 15% so với các tháng trong năm.
Không để xảy ra tình trạng thiếu hàng hoặc là tồn kho sau dịp Tết.
Ước tính tổng giá trị hàng hóa phục vụ Tết trên địa bàn thành phố đạt khoảng 31.200 tỷ đồng.
Tăng khoảng 10% so với kế hoạch dự trữ hàng hóa Tết của năm 2019.
Về phía các hệ thống siêu thị đã dự trữ tổng lượng hàng hóa tăng 30%.
Trong cơ cấu hàng hóa dự trữ có khoảng 300 cho đến 500 tấn thịt lợn gà.
Còn tại các chợ truyền thống, các mặt hàng thực phẩm khô được bán rất phong phú và giá cả ổn định.
Sở Công Thương Hà Nội cũng cho biết các tiểu thương kinh doanh thực phẩm khô.
Đã dự trữ một số mặt hàng từ rất sớm để chuẩn bị bán vào dịp Tết Nguyên đán.
Các siêu thị, chợ đầu mối, doanh nghiệp cũng dự trữ một lượng lớn hàng hóa.
Cho nên không xảy ra tình trạng khan hàng, sốt giá.
Chợ hoa Tết từ lâu đã trở thành một trong những nét đặc trưng của ngày Tết cổ truyền Việt Nam.
Người đi chợ hoa không chỉ để chọn một cành đào, chậu mai.
Mà còn là dịp tìm những phút giây thư thái trong tâm hồn.
Hy vọng về một mùa xuân đầm ấm hạnh phúc và cùng nhau chào đón năm mới an khang thịnh vượng.
Vào tối ngày hôm qua tại không gian phố Bích Họa, Phùng Hưng, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Ubnd quận Hoàn Kiếm đã khai mạc chợ hoa Tết truyền thống phố Hàng Lược.
Và các hoạt động mừng Đảng, mừng xuân tại khu phố cổ.
Chợ hoa Hàng Lược là chợ hoa nổi tiếng của Hà Nội có từ lâu đời.
Tại đây không chỉ có các loại hoa cây cảnh mà còn có khu vực bán đồ cổ, đồ cũ.
Là một nét sinh hoạt văn hóa của người Hà Nội.
Chợ hoa Hàng Lược chỉ họp một lần trong năm.
Từ năm 2018, sau khi đưa phố Bích Họa Phùng Hưng vào hoạt động.
Bên cạnh việc tổ chức chợ hoa Tết.
Quận Hoàn Kiếm còn tổ chức các hoạt động văn hóa nghệ thuật tại phố Bích Họa.
Nhằm phục vụ nhân dân vui Tết.
Năm nay, bên cạnh việc trưng bày các loại hoa xuân phục vụ cho người dân sắm Tết.
Tại các cầu vòm thuộc không gian bích họa Phùng Hưng.
Còn diễn ra các hoạt động văn hóa nghệ thuật như hát sẩm, viết chữ thư pháp.
Thời gian họp chợ hoa từ nay cho đến ngày 24 tháng 1.
Tức là ngày 30 tháng Chạp của năm Kỷ Hợi.
Một câu chuyện xúc động đang được cư dân mạng chia sẻ mạnh mẽ.
Đó là hình ảnh chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội.
Ôm trong tay cháu bé được giải cứu thành công.
Khi mà bố cháu bé có ý định ôm con nhảy cầu Long Biên tự tử.
Vâng, bản thân tôi cũng trào dâng cảm xúc khi được nhìn những hình ảnh đầy xúc động như thế này.
Rất nhiều bình luận của người dân đã bày tỏ niềm vui và sự khâm phục, biết ơn.
Các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã nỗ lực hết mình để đem lại sự an toàn cho người dân.
Thế nhưng khi chia sẻ với phóng viên thì các anh không coi đây là thành tích hay chiến công.
Mà đây chính là nhiệm vụ tuy vất vả nhưng rất đỗi tự hào.
Vâng, những hình ảnh này thì đang được cư dân mạng chia sẻ mạnh mẽ.
Bởi vì sự xúc động khi cháu bé được giải cứu.
Và hôm nay tôi đã gặp nhân vật chiến sĩ trong tấm hình này.
Anh sẽ chia sẻ tình huống mà anh cùng các đồng đội đã cứu thành công hai bố con có ý định tự tử trên cầu Long Biên.
Vâng, chào đồng chí.
Xin đồng chí có thể chia sẻ cái tình huống mà các đồng chí đã tiếp cận và giải cứu hai bố con trên cầu Long Biên như thế nào?
Dạ vâng, thì ngày mùng 8 tháng 1 năm 2020 thì vào hồi 12 giờ 38 phút.
Thì đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàn Kiếm.
Có tiếp nhận được thông tin là có hai bố con có ý định tự tử trên cầu Long Biên.
Ngay khi nhận được tin thì chỉ huy đội cũng như toàn thể cán bộ chiến sĩ chúng tôi đã nhanh chóng lên xe chữa cháy.
Xe cứu nạn cứu hộ và tiến hành tiếp cận vị trí hai bố con có ý định tự tử.
Và có một đặc điểm là trên đường di chuyển thì chúng tôi nhận định là cái tình huống mà trên cầu Long Biên nó rất vô cùng là phức tạp.
Do đó thì chúng tôi đã xin yêu cầu chi viện thêm đội cứu nạn cứu hộ trên sông sử dụng một xuồng máy.
Túc trực tại vị trí chân cầu để trong trường hợp xấu có thể ứng cứu ngay lập tức.
Đến vị trí cầu Long Biên thì chúng tôi nhận thấy là xe chữa cháy không thể di chuyển vào được.
Và do đó thì chúng tôi đã phải sử dụng trang thiết bị khoác trên mình và chạy đi bộ từ vị trí cầu.
Chạy lên trên cầu và rất là may về người dân người ta đi đường thì cũng rất là ủng hộ.
Và đã cho chúng tôi đèo chúng tôi đến vị trí.
Và khi đến vị trí thì có một hai đồng chí của chúng tôi đã đi xe máy đến trước.
Và đang tiếp cận với hai bố con.
Khi tới hiện trường thì đúng như tình huống nhận định là rất là đông.
Thì tôi cũng đã đi vào tới tầm đầu cầu Long Biên thì đã phải chạy bộ tới chỗ hiện trường.
Theo nhận định thì tôi cũng đã trèo xuống dưới gầm cầu và cũng đã thuyết phục.
thì đồng chí nam linh điên kia đã rất là bức xúc cảm giác là bức xúc chuyện gia đình và út đức
Khi tôi lại gần thì nam thanh niên đã có đe dọa là sẽ thả cháu bé xuống sông.
Thì tôi cũng đã khuyên ngăn và thuyết phục thì một hồi tầm phải 20 đến 30 phút.
Thì nam thanh niên đã bình tĩnh và ngồi xuống cái thanh cầu ở dưới gầm cầu.
Thì chia làm hai đầu, hai bên đi áp sát gần tới nơi thì cũng đã thuyết phục một hồi.
Tầm một tiếng hồ.
Nam thanh niên cũng đã chịu giao cháu bé cho lực lượng chức năng.
Để cháu bé lên bờ và sau đó tôi cũng đã ngồi nói chuyện.
An ủi. Thì nam thanh niên cũng đã suy nghĩ lại và cũng đã đi theo tôi lên cầu Dương Dương.
Và sau khi lên thì đã bàn giao cho bên công an phường.
Có thể nói là cái địa hình ở chỗ cầu Long Biên thì cũng khá hiểm trở.
Với những cái khe của cầu ấy.
Thì các đồng chí trong khi làm nhiệm vụ thì làm nào để an toàn.
Bà có cảm thấy sợ hãi gì.
Trong lúc làm nhiệm vụ như vậy không?
Khi đến nơi thì nhận thấy cái vị trí địa thế thành cầu.
Mà vị trí người bố đang ngồi thì rất là nguy hiểm.
Do đó thì chúng tôi ngay từ khi trên xe chúng tôi đã có chỉ thị của đồng chí chỉ huy đội.
Là đã phải thắt đeo đai cứu hộ an toàn và sử dụng dây cá nhân.
Để có thể là cố định người mình vào thành cầu để có thể là cứu hai bố con an toàn.
Giải cứu được hai người thì không thể nào diễn tả được.
Vì sinh mạng con người, mình cứu được người mình hạnh phúc.
Trong nghề bọn em mà cứu được một người là nó cảm giác nó hạnh phúc.
Thì nghề bọn em các dân thì người bảo là nghề nhân đạo mà.
Thì nó cảm xúc nó cũng không thể diễn tả được.
Khi nhìn những ảnh này thì đồng chí có cảm xúc như thế nào?
Dạ vâng, khi về thì tôi cũng nghe đồng nghiệp.
Và các bạn nói là trên mạng có hình ảnh của đồng chí trên đó.
Thì khi mà nhìn thấy hình ảnh đó thì tôi cũng rất là xúc động.
Thì thực tế là lúc đó thì tôi cũng chỉ tập trung để làm sao mà cứu được cháu bé lên.
Tôi cũng không để ý đến người dân có quay ảnh, chụp ảnh mình hay không.
Khi về nhà mà thấy được hình ảnh của mình trên mạng thì tôi cũng rất xúc động.
Xúc động vì cái nhiệm vụ của mình đã được hoàn thành.
Xúc động vì người dân rất là ủng hộ.
Và xúc động vì đã đảm bảo được bình yên cho người dân.
Vâng, hai nạn nhân đã được giải cứu.
Đặc biệt là trong đó có một cháu bé chưa đến 1 tuổi.
Điều này thực sự đem lại niềm xúc động rất lớn đối với nhiều người.
Rõ ràng là nếu các cán bộ chiến sĩ đến hiện trường không kịp thời.
Hay là phương án giải cứu không phù hợp.
Thì rõ ràng hậu quả sẽ vô cùng nghiêm trọng.
Tôi cảm thấy rất là biết ơn vì các anh ấy đã.
Trong hoàn cảnh nào cũng đã luôn cố gắng hết sức.
Đây không phải là một cái nhiệm vụ mà họ xuất phát từ các cái tấm lòng.
Và các cái đạo đức cũng như là các cái suy nghĩ xuất phát thật từ trái tim.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Câu chuyện về trái tim, tấm lòng của người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Và hẹn gặp lại.